Thưa quý vị, những ngày qua, lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã liên tiếp triệt phá thành công rất nhiều vụ vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Điều này cho thấy tội phạm ma túy vẫn diễn biến phức tạp, ngày càng có quy mô và có tổ chức.
Sau một thời gian khẩn trương triển khai quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ.
Ban chuyên án công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Đắk Lắk ra Lạng Sơn tiêu thụ với số lượng lớn.
Tại thôn Đại Sơn, xã Hợp Thành, huyện Cao Lộc, khi các đối tượng đang chuẩn bị giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Các trinh sát đã bắt quả tang hai đối tượng là Hoàng Văn Trường và Hoàng Văn Dược cùng chú tại huyện Cao Lộc.
Tăng vật thu giữ là 5 bánh heroin, 4 điện thoại di động, một xe mô tô.
Đấu tranh mở rộng, ban chuyên án đã bắt khẩn cấp đối tượng đầu mối cung cấp ma túy là Hoàng Văn Bảo, trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Còn tại khu vực bến xe phía Bắc thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Lum, tức Lâm, sinh năm 1963, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một xe mô tô.
Đấu tranh mở rộng vụ án, ban chuyên án đã bắt khám xét khẩn cấp hai đối tượng là anh em ruột trong đường dây, gồm Nguyễn Đức Nguyên, trú tại thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình và Nguyễn Đức Minh, trú tại thành phố Lạng Sơn.
Nguyễn Đức Nguyên là đối tượng cầm đầu đường dây và có nhiệm vụ nhận heroin vận chuyển sang Trung Quốc tiêu thụ và vận chuyển ma túy đá từ Trung Quốc về Việt Nam.
Trong đó hai đối tượng Lum và Minh giúp sức vận chuyển và tìm mối tiêu thụ.
Bước đầu các đối tượng khai nhận mua bán chót lọt 6 kg ma túy đá và gần 10 bánh heroin, thu về số tiền bất chính hàng tỷ đồng.